Thưa quý vị, sau hơn 3 năm thực hiện chủ trương bố trí công an chính quy về xã.
Đến nay, cả nước đã có gần 5 vạn công an chính quy được tăng cường về toàn bộ gần 8.900 xã, thị trấn tại tất cả các địa phương trên cả nước.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân, màu áo xanh của lực lượng cảnh sát nhân dân đã trở nên quen thuộc ở từng bản làng hay trên mỗi xóm nhỏ.
Tận tụy, gắn bó với nhân dân để phục vụ nhân dân được tốt hơn.
Cùng với đó là trách nhiệm, tinh thần thép và bản lĩnh vững vàng của người chiến sĩ cảnh sát nhân dân.
Mời quý vị hãy cùng theo chân tôi để gặp gỡ một chiến sĩ cảnh sát trên mặt trận hết sức đặc biệt.
Thưa quý vị, trong những ngày trời nắng nóng khủng khiếp, khi nhiều người được làm việc trong môi trường điều hòa mát lạnh.
Hay tìm đến những nơi mát mẻ để tranh nóng thì lực lượng cảnh sát giao thông vẫn phải đứng nhiều giờ liền.
Dưới cái nắng nóng gay gắt.
Trong cuộc sống hối hả, bộn bề với những lo toan riêng thì vẫn có những chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Quên mình vì sự bình yên trên mỗi cung đường.
Thưa quý vị, cùng với nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông, hình ảnh của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Còn kiêm cả nhiệm vụ trấn áp, khống chế tội phạm để đảm bảo trật tự.
An toàn xã hội cho những cung đường, ngõ phố.
Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông là một tấm gương tận tụy, mưu trí, dũng cảm, sẵn sàng hy sinh quên mình.
Mỗi tấm gương là một bông hoa trong một vườn hoa.
Và ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ người chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Khắc tinh của tội phạm trên các tuyến giao thông tại Hòa Bình.
Người đội trưởng luôn hết mình vì công việc với tâm niệm đem lại cuộc sống bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Cũng chính là niềm hạnh phúc.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Qua nhiều nhiệm vụ công tác, từ năm 2017 đến tháng 6 năm 2021, Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng đảm nhiệm là trạm phó trạm cảnh sát giao thông Tân Lạc, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hòa Bình. Không ngừng thử thách bản thân, từ tháng 6 năm 2021, đồng chí Hùng được điều động về nhận.
Nhiệm vụ tại đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hòa Bình. Từ khi đồng chí về nhận nhiệm vụ đội trưởng tại đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Hòa Bình thì đồng chí cũng đã luôn chỉ huy cho đội thực hiện xuất sắc cái nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cùng với đó thì đồng chí cũng đã cùng với anh em phát hiện và bắt giữ nhiều đối tượng vi phạm hình sự trên địa bàn thành phố.
Một cái đức tính mà chúng tôi phải học hỏi rất nhiều.
Luôn giữ được một cái trái tim nóng và một cái đầu lạnh của một người chiến sĩ công an nhân dân.
Điều này mà chúng tôi cũng như toàn bộ cán bộ đơn vị là cũng phải học hỏi đồng chí Hùng.
Từ những cái đức tính, từ những cái phương pháp mà đồng chí Hùng triển khai chỉ đạo cho cán bộ chiến sĩ anh em làm việc.
Đồng chí luôn rất là nhiệt tình.
Đấy thì chỉ bảo chị em và cũng hàng ngày cũng động viên chị em cũng nắm bắt tâm tư nguyện vọng.
Với cả là có những cái vấn đề như nào đấy đồng chí đều rất là nhiệt tình.
Và để cho chị em cán bộ cũng như cán bộ trong đơn vị thì cảm thấy yên tâm về mặt tư tưởng công tác.
Để đảm bảo thực hiện tốt cái nhiệm vụ được giao.
Đòi hỏi cái đồng chí chỉ huy, đặc biệt là đồng chí đội trưởng phải rất chủ động trong công tác.
Bên cạnh đó là phải luôn luôn.
Đề cao cái trách nhiệm của cá nhân trong cái việc mà đi đầu trong cái mọi những cái nhiệm vụ khó của đơn vị.
Thế thì đối với đồng chí Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng thì trong những năm mà về công tác tại công an thành phố.
Thì đồng chí đã có nhiều cái sáng kiến cũng như là đề xuất các cái giải pháp nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Những bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an.
Giấy khen của Ủy ban.
Nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Đó là những ghi nhận xứng đáng bởi những nỗ lực của Thiếu tá Nguyễn Đình Hùng.
Anh cũng là một trong 60 gương tiêu biểu của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Vừa được Bộ Công an vinh danh nhân kỷ niệm 60 năm truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.